Ngoài trường hợp bé gái Bùi Nguyễn Vi Quỳnh, 16 tháng tuổi, trú tại cư xá Radar, phường 13, quận 6 đã tử vong, những nạn nhân còn lại tiếp tục được theo dõi và điều trị tại các khoa của bệnh viện Chợ Rẫy.
Riêng tài xế xe khách, sau khi bế một nạn nhân vào bệnh viện cấp cứu, đã đến cơ quan công an trình diện.
Hiện phía công ty Phương Trang đang phối hợp với cơ quan chức năng điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.